Trong khi đó tại Bình Định, trong thời gian gần đây, các cơ quan chức năng liên tục phát hiện các đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng ma túy ở khách sạn, dịch vụ karaoke.
Điều đáng nói, rất nhiều vụ việc có sự dung túng tiếp tay, thậm chí là chứa chấp của chủ và nhân viên khách sạn, dịch vụ karaoke.
Nhóm thanh niên này gồm 9 nữ và 26 nam bị phát hiện bắt giữ do sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke 777 trên địa bàn huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Công an tỉnh Bình Định đã thu giữ tại hiện trường nhiều tăng vật là các chất ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, 28 trường hợp dương tính với ma túy.
Chủ quán karaoke trên là Nguyễn Huỳnh Kha Luân thừa nhận vì hám lợi nên đã chứa chấp hành vi nguy hiểm trên.
Sau khi nghỉ dịch thì vì hám lợi cho nên đã để cho các đối tượng đến quán ở tầng 4 sử dụng ma túy.
Mỗi phòng như thế thì là lấy giá là 4 triệu.
Vì cái lợi trước mắt, nhiều chủ quán hoặc nhân viên quản lý, nhân viên phục vụ ở khách sạn, quán karaoke đã nhắm mắt làm ngơ để các đối tượng nghiện ma túy mặc sức sử dụng.
Thậm chí nhiều trường hợp đã mua sắm dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy như đèn bay, loa nhạc để cho thuê theo giờ.
Các đối tượng trên không ý thức được rằng số tiền thu được không đáng bao nhiêu so với cái giá phải trả khi bị cơ quan chức năng phát hiện làm rõ.
Điển hình như vụ việc vừa xảy ra hồi giữa tháng 12.
Năm 2021, một quản lý khách sạn và một nhân viên của homestay ở thành phố Quy Nhơn đã bị tuyên án tổng 14 năm tù vì hành vi trên.
Thông thường là một phòng là 700.000 đồng trên một đêm trên một ngày.
Nhưng mà bị cáo cho thuê sử dụng ma túy là lấy 2 triệu đồng trên một đêm, trên một ngày.
Vì vậy là nghĩ đến cái lợi nhuận trước mắt nhưng mà không nghĩ đến là cái xâm phạm đến cái quy phạm pháp luật.
Do vậy là.
Việc tòa án đưa ra xét xử là một mức án nghiêm khắc đối với các bị cáo đó.
Đây là cũng là lời cảnh báo, cảnh tỉnh chung cho toàn thể giới trẻ.
Đến 15 năm là mức hình phạt phổ biến đối với tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhiều đối tượng vì hám lợi lại thiếu hiểu biết pháp luật đã không ý thức được cái giá phải trả khi nhắm mắt làm ngơ và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đến khi nhận bản án mới hối hận thì đã muộn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố khác.
Vào tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội, Hoàng Nhật Linh chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân và anh Nguyễn Duy Trình làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe ô tô chào bán cho anh Hân và anh Trình. Sau.
Nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng nên anh Trình và Hân không trực tiếp xem xe nữa mà chỉ căn cứ vào hình ảnh thông tin do Linh cung cấp để mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền đánh bạc và trả nợ, Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ các loại, chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng của hai nạn nhân.
Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Nhật Linh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ vì 500.000 tiền công mà chấp nhận vi phạm pháp luật, đó là hành vi của Nguyễn Hồng Lâm, chú tại tỉnh Long An.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra trên quốc lộ 30, các chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện xe ô tô tải do Nguyễn Hồng Lâm trú tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An điều khiển.
Có dấu hiệu khả nghi cho nên đã tiến hành dừng kiểm tra.
Qua đó phát hiện trong thùng có chứa 4.500 gói thuốc lá ngoại nhập.
Lậu mang nhiều nhãn hiệu. Lâm khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ huyện Thanh Bình đến cầu Cao Lãnh với số tiền công là 500.000 đồng.
Thưa quý vị, Công an huyện Bảo Yên, Lào Cai phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Trọng Thuân, chú huyện Bảo Yên khi đang trên đường vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ xã Kim Sơn đi xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Trọng Huân mặc dù đã hạ kính xe nhưng vẫn cố thủ bên trong với nhiều vũ khí nguy hiểm.
Tổ công tác đã khống chế thành công đối tượng ngay sau đó, thu giữ hai bánh heroin.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Thuân khai nhận đã mua số ma túy trên về, đang trên đường vận chuyển về nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Trên địa bàn thôn Nà Vài, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nông Văn Trung, chú huyện Bạch Thông.
Vào tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, tại lán của gia đình Bàn Văn Tiến ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn, Bàn Văn Tiến và Nông Văn Trung đã xảy ra xô xát.
Tiến dùng con dao nhọn đã chuẩn bị từ trước đâm vào mạng sườn khiến Trung tử vong sau khi bỏ chạy khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận do ghen tuông, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm bất chính với anh Trung.
Lại bắt gặp hai người ở cùng nhau trong lán vào thời điểm nói trên nên hai bên đã cãi vã và xảy ra xô xát.
Hiện công an tỉnh Bắc Kạn đã tạm giữ hình sự đối với Bàn Văn Tiến để tiếp tục điều tra.
Lại có thêm đối tượng có bệnh án tâm thần nhưng điều hành đường dây cho vay nặng lãi với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đấu tranh triệt phá trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự vừa qua.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị, ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng. Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Tôi từ 30 tháng 4 tôi đã trốn khỏi bệnh viện tâm thần.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội. Phải nói Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến thì phải nói là hết sức tinh vi. Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt để thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó. Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến. Tiến không có.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Chúng tôi được cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Là Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép.
Và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện.
Tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này.
Thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Ngày hôm qua, tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục.
Tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc đang san mạn 300 kg pháo với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí.
Lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc.
Các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy.
Hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ đang chở 45 hộp các tông chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Thực trạng khai thác cát sỏi trái phép luôn diễn ra âm ỉ ở nhiều tỉnh thành miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Trị, sau thời gian tạm lắng bởi các cuộc truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Với đặc thù địa hình dày đặc các tuyến sông ngòi, nhiều thuyền máy hoạt động tự phát.
Chuyên khai thác trái phép đã gây ra khó khăn trong công tác quản lý và tác động xấu đến môi trường.
Bốn đò máy này đang khai thác trên 60 mét khối cát trái phép thì bị lực lượng cảnh sát môi trường bắt quả tang.
Mỗi đò vận chuyển 15 đến 30 mét khối cát.
Các đối tượng sử dụng phương tiện cải hoán, không đăng ký, đăng kiểm.
Thường hoạt động ở địa bàn giáp ranh khiến lực lượng chức năng khó có thể tiếp cận.
Khi bị bắt quả tang, các đối tượng lại đưa ra vô vàn lý do biện minh cho hành động sai trái của mình. Đánh bắt thủy hải sản trên sông nước thì mỗi năm mỗi cạn kiệt, thành thử ra cát sạn thì cũng có thu nhập cũng có đỡ hơn tí, thì tụi tôi đi làm công thôi chứ còn nói chung thì cũng chia năm xẻ.
Giai đoạn này, các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya.
Thời tiết xấu để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hiếu, sông Thạch Hãn.
Sau thời gian tạm lắng từ các đợt truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Đối tượng luôn luôn có người cảnh giới, tức là đối tượng chim lợn.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì sẽ cảnh báo cho những đối tượng thực hiện hành vi khai thác tại sông.
Cái thứ hai nữa là chúng làm vào đêm khuya, từ tầm 1 đến 2 giờ sáng.
Và cái lượng cát trên thuyền thì chúng có thể là.
Bơm trả xuống sông rất nhanh để khi mà lực lượng chức năng bắt thì không có một cái tang vật trên.
Thì cái việc xử lý rất khó khăn.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng đã tập trung và chú trọng để xử lý và xử lý một cách kiên quyết.
Do nhu cầu xây dựng và lợi nhuận tăng cao nên vấn nạn khai thác cát vẫn tái diễn.
Chỉ trong thời gian ngắn, cuối năm 2021, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt quả tang và xử phạt 50 vụ, trong đó có 9 tổ chức và 41 cá nhân.
Tổng số tiền xử phạt gần 1,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị là tổ chức công tác tuyên truyền.
Vận động cho các người dân mà sinh sống trên địa bàn tiếp tay cho các hoạt động khai thác cát trái phép.
Bên cạnh đó thì phòng cảnh sát môi trường cũng triển khai các cái kế hoạch nhằm là tuần tra kiểm soát.
Và phối hợp với các lực lượng khác để là ngăn chặn đối với các hoạt động khai thác cát trái phép.
Trên địa bàn tỉnh cũng như là tuyến sông Hiếu.
Tình trạng khai thác cát là vấn đề nóng của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để ngăn chặn tình trạng này, cần sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là chính quyền địa phương tại cơ sở.
Từ đây đến cuối năm, công an các địa phương sẽ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Xử phạt các trường hợp vi phạm.
Thấy người đàn ông hành hung mẹ nuôi của mình, Lê Văn Phong chú huyện Giang Thành.
Đã đánh nạn nhân tử vong.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Kiên Giang tuyên án 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng thì vào trưa ngày 23 tháng 5 năm 2021, Phong cùng bà Phượng và ông Danh Minh.
Và một số người khác tổ chức nhậu tại nhà trọ.
Giữa bà Phượng là mẹ nuôi của Phong và ông Danh Minh xảy ra xô xát.
Phong đã cầm mũ bảo hiểm đánh vào vùng đầu của ông Minh.
Làm ông Minh ngã nằm bất tỉnh.
Đến chiều tối thì người dân ở cùng dãy trọ đã phát hiện ông Danh Minh bất động.
Nên đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, ông Danh Minh đã tử vong trước đó.
Nghe tin, Phong đã đến công an thành phố Hà Tiên để đầu thú.
Ngoài mức án là 16 năm tù thì Phong còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.
Lại có thêm một đối tượng có bệnh án tâm thần và điều hành đường dây cho vay lãi nặng.
Với lãi suất lên đến gần 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này.
Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị.
Ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng. Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình.
Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm.

Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Hội đồng nhân dân chỉ đạo.
Với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ.
Và kinh doanh có điều kiện, tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này.
Thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt.
Nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Chiều qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc.
Trên địa bàn phường 5 thành phố Vĩnh Long, tạm giữ trên 200 triệu đồng.
Qua công tác trinh sát, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an thành phố Vĩnh Long phát hiện tại một căn nhà trên đường 14/9 phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Có nhóm người tụ tập đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 14 đối tượng tạm giữ trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng trên 200 triệu đồng, tạm giữ 7 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Đội cảnh sát trật tự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã bàn giao lại cho công an thành phố Vĩnh Long tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước vừa phát hiện và bắt giữ ba đối tượng Phạm Văn Vương.
Lý Tiến Đạt và Vũ Minh Hải cùng chú huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vận chuyển 150 kg pháo nổ các loại.
Vào sáng ngày 12 tháng 1 tại khu vực thôn 3 xã Thiện Hưng, Bù Đốp.
Đồn biên phòng Bù Đốp chủ trì phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng.
Điều khiển xe ô tô đang vận chuyển pháo nổ các loại, tổng trọng lượng là 150 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua lại số pháo trên của một người không rõ lai lịch.
Với số tiền là 49 triệu đồng về bán kiếm lời.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Canh Dần đang đến rất gần.
Dự báo tình hình vi phạm về pháo nổ sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Trước tình hình này, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương tăng cường đấu tranh.
Ngăn chặn, phòng ngừa các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Theo đó thì thời gian qua, hàng loạt các đối tượng vụ việc mua bán vận chuyển pháo nổ.
Đã bị lực lượng công an đấu tranh xử lý.
Cùng với đó thì công tác tuyên truyền phòng ngừa, vận động nhân dân chấp hành quy định pháp luật.
Liên quan đến pháo nổ cũng được lực lượng công an các đơn vị địa phương đặc biệt chú trọng, ghi nhận tại Thái Bình.
Những ngày cuối năm, từ công tác tích cực vận động của công an cơ sở.
Những người dân này khi phát hiện con em có chế tạo pháo nổ đã kịp thời ngăn chặn.
Và sau đó tự giác đem giao nộp cho cơ quan công an toàn bộ số pháo đã thành phẩm.
Đây đều là những loại pháo nổ tự chế mà nếu không được thu giữ kịp thời.
Chắc chắn sẽ được một bộ phận người dân, nhất là thanh thiếu niên, sử dụng trong dịp Tết sắp tới.
Tình hình vi phạm về pháo trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ.
Thời gian những năm gần đây thì là cơ bản là ổn định, ít không xảy ra cái vi phạm về đốt pháo.
Tuy nhiên thì trên địa bàn Quỳnh Phụ thì có nhiều cái tiềm ẩn liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ.
Đặc biệt vào dịp Tết.
Chúng tôi cũng đã tham mưu lãnh đạo đơn vị, tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai.
Toàn thể lực lượng công an huyện, các lực lượng, các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, đấu tranh và tập trung rà soát các tuyến địa bàn lĩnh vực.
Đối tượng trọng điểm, đặc biệt là cái vi phạm về pháo và vũ khí vật liệu nổ để tập trung đấu tranh.
Để đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022 được an toàn, lành mạnh.
Để có được sự nhận thức và tự giác của người dân, trong suốt thời gian qua.
Các đơn vị công an tại Thái Bình đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với nhiều hình thức.
Thông qua việc đến tận nhà dân như thế này hay tranh thủ các buổi sinh hoạt tri bộ.
Họp tổ thôn xóm để lồng ghép nội dung ngăn chặn, phòng ngừa pháo nổ dịp Tết Nguyên đán.
Các hộ dân đã được ký cam kết thực hiện nghiêm quy định về pháo.
Hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung Nghị định 137 của Chính phủ đã được công an cơ sở.
Gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm.
Từ đó, họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo.
hàng nghìn tờ rơi minh họa nội dung nghị định một trăm ba mươi bảy của chính phủ đã được công an cơ sở gửi đến tận tay những người có uy tín trong thôn xóm
từ đó họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo
từ đó họ tiếp tục là những tuyên truyền viên giúp người dân hiểu đúng quy định pháp luật liên quan đến pháo
Với sự vào cuộc đồng bộ và tích cực, các đơn vị công an tỉnh Thái Bình đã vận động thu hồi số lượng lớn pháo nổ các loại.
Từ pháo giàn, pháo trứng, pháo cối.
Hiệu quả từ công tác này sẽ góp phần tích cực cho công tác đảm bảo an ninh an toàn dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của bị hại, đối tượng Lưu Mạnh Tuấn trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã sử dụng mật khẩu để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Vào ngày 11 tháng 1, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương làm rõ và bắt giữ di lý Lưu Mạnh Tuấn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an quận Thanh Khê tiếp nhận tin trình báo của một nữ bị hại về việc bị mất số tiền hơn 1 tỷ đồng trong tài khoản.
Và người bạn trai ở cùng khách sạn cũng mất tích.
Vào cuộc điều tra, công an quận Thanh Khê xác định Lưu Mạnh Tuấn là bạn trai của bị hại.
Cả hai quen biết qua mạng xã hội và hẹn vào Đà Nẵng để gặp nhau.
Chờ lúc người phụ nữ ngủ say, Tuấn mượn điện thoại, chuyển hết số tiền hơn 1 tỷ đồng về tài khoản của vợ mình ở quê. Công an quận Thanh Khê đã khởi tố bắt tạm giam đối với Lưu Mạnh Tuấn về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và truy thu được gần 1 tỷ đồng.
Số tiền bị mất để trả lại cho bị hại.
Một đường dây môi giới mại dâm qua mạng internet vừa bị.

Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ khẩn cấp 8 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 15 h ngày 11 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lê Minh Sang, Lê Hoàng Trung Nghi, Nguyễn Phi Bằng, Nguyễn Đình Bách Huy, Bằng Thị Hiệp, Nguyễn Xuân Hoàng, Nguyễn Thị Bạch và Nguyễn Thành Tâm.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ hơn 2 tỷ đồng cùng nhiều điện thoại, máy tính bảng dùng để điều hành, mua bán.
Và hàng chục thẻ tín dụng ngân hàng dùng để giao dịch nhận tiền từ gái bán dâm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng đối tượng Nguyễn Xuân Hoàng khai nhận hiện đang quản lý gần 200 gái bán dâm hoạt động tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Trung bình mỗi tháng, đối tượng Hoàng thu lợi bất chính từ tiền các gái bán dâm là hơn 1 tỷ đồng.
Cái hành vi của em là nhận tiền của gái mại dâm để qua đó là lấy hình của gái mại dâm up lên web.
Để cho các bạn đó liên lạc với khách và giao dịch mại dâm.
Hàng tháng thì tùy theo giá đi làm của gái mại dâm thì em sẽ thu được khoảng là từ 300 cho tới 7, 8, 9 triệu là phổ biến nhất.
Lâu lâu có những bạn làm giá cao thì sẽ thu được nhiều hơn chút xíu.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra 8 khách sạn.
Trong đó có 6 khách sạn trên địa bàn thành phố Biên Hòa và 2 khách sạn thuộc địa bàn huyện Long Thành và huyện Nhân Trạch.
bắt quả tang mười sáu
16 cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh khai thác, các gái bán dâm khai nhận mọi hoạt động mua bán dâm đều thông qua các đối tượng môi giới.
Trung bình mỗi tháng, một gái bán dâm phải trả cho đối tượng môi giới từ 3 đến 8 triệu đồng.
Có đối tượng là trong tay có hơn 200 gái bán dâm hoạt động trên phạm vi toàn quốc.
Và cái tiền thu lợi bất chính của đối tượng này là ước tính là một tháng trên 1 tỷ đồng.
Thì sau một thời gian dài đeo bám và chúng tôi lần mò từ các cái dấu vết trên không gian mạng.
Tuy rằng các đối tượng đã sử dụng tất cả các cái thông tin, rồi tài khoản, rồi số điện thoại ảo.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi đã có sự cố gắng lần mò và đã tìm ra, đã xác định được các đối tượng môi giới. Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, công an thành phố Biên Hòa, Nhơn Trạch, Long Thành và lực lượng cảnh sát hình sự.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân bắt khám xét khẩn cấp đối với 8 đối tượng môi giới là bánh và 16 cái nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cơ bản ban đầu các đối tượng đã thừa nhận cái hành vi của mình.
Thủ đoạn của các đối tượng môi giới mại dâm là rất tinh vi, thường xuyên sử dụng mạng internet, công nghệ cao để điều hành hoạt động.
Các đối tượng sử dụng tài khoản ngân hàng, số điện thoại ảo nhằm che giấu nhân thân lai lịch.
Các đối tượng môi giới chỉ liên lạc với gái bán dâm qua các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Điều này cũng gây khó khăn cho lực lượng chức năng để xác định các đối tượng môi giới.
Khi bắt quả tang gái bán dâm tại các nhà nghỉ, khách sạn.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ để đấu tranh mở rộng chuyên án.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy và hung khí.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h ngày 10 tháng 11, ngày 11 tháng 1 năm 2022, lực lượng công an bắt quả tang.
Đối tượng Danh Hoàng Huy đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà.
Qua kiểm tra nơi ở của đối tượng Duy, phát hiện thu giữ 6 gói ni lông có chứa.
Các hạt tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy, 9 ống phễu thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Một số loại hung khí như đao, kiếm, mã tấu, gậy.
Số tiền gần 6 triệu đồng và một số vật chứng khác có liên quan.
Được biết, Danh Hoàng Huy là đối tượng có tiền sử nghiện ma túy.
Từng được cơ quan chức năng đưa đi cai nghiện bắt buộc nhưng vẫn tiếp tục tái nghiện.
Tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn phối hợp tuần tra kiểm soát giao thông.
Trên đoạn đường Lý Thường Kiệt, Phú Lộc 1+2, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành dừng xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Xe tải do Phạm Ngọc Tuệ sinh năm 1985 trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Đi cùng xe có Hoàng Minh Giang, chú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe có một khẩu súng tự chế bắn đạn trì bằng khí nén.
Một khẩu súng tự chế bắn đạn thể thao.
Hơn 150 viên đạn các loại được cất giấu trong hai ba lô màu đen đều không có giấy phép sử dụng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Các đối tượng khai nhận đã mua trên mạng xã hội Facebook, Zalo với mục đích để săn bắn thú rừng.